Theo báo cáo của Ban Dân tộc tỉnh Kon Tum, trên địa bàn tỉnh có 5 ngành nghề truyền thống đang có nguy cơ bị mai một, thất truyền, cần được bảo tồn gồm nghề rèn, chế tác nỏ, đẽo thuyền độc mộc, tạc tượng, gốm.
Trước thực trạng đó, những năm qua, tỉnh Kon Tum đã thực hiện nhiều giải pháp để gìn giữ các ngành nghề truyền thống của người đồng bào dân tộc thiểu số.
Từ năm 2017 đến nay, tỉnh Kon Tum đã thực hiện nhiều giải pháp như hỗ trợ khẩn cấp nghề dệt thổ cẩm của dân tộc Rơ Măm và phối hợp hỗ trợ dạy nghề dệt của dân tộc Hơ Rê trước nguy cơ bị mai một thất truyền, xây dựng băng đĩa mô tả lại quy trình sản xuất 9 nghề truyền thống dệt thổ cẩm, rèn, đan lát, làm rượu cần, chế tác nỏ, chế tác các nhạc cụ âm nhạc truyền thống, đẽo thuyền độc mộc, tạc tượng gốm để chiếu trong các hội nghị tuyên truyền vận động công tác bảo tồn và phát triển nghề trực tiếp tại các địa phương.
Cấp hơn 200 khung dệt cho hộ gia đình, nhóm hộ gia đình có hoạt động sản xuất nghề dệt thổ cẩm. Đan cái này là mất nhiều công hơn, thu tiền ít hơn, mà đi làm nhiều tiền hơn. Ngày rỗi, ngày rảnh là ngồi chơi không được, nó buồn. Bây giờ là ông già phải ngày rảnh ngày rỗi là mình đi đan chơi chơi thôi, để là sợ là mất cái truyền thống này này. Ông già cũng tiếp tục vẫn dạy cho mấy người con cháu, người ta đa số là nó cũng biết thì xưa nó mất đi làm.
Theo thống kê, tỉnh Kon Tum hiện có 85 xã phường thị trấn tại 9 huyện còn giữ được ngành nghề truyền thống.
Tuy nhiên do nhiều yếu tố, một số ngành nghề truyền thống có nguy cơ bị mai một.